Những năm qua, Ban chấp hành Đảng bộ huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La xác định xóa bản trắng chi bộ và bản trắng đảng viên ở vùng biên giới là nhiệm vụ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong công tác xây dựng Đảng và củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở.
Nhờ nỗ lực đó, đến nay 100% bản ở huyện Sốp Cộp đã có chi bộ đảng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ một bản trắng không có đảng viên, đến nay bản Hua Lạnh, xã Nậm Lạnh đã có một tri bộ được thành lập với 5 đảng viên.
Những đảng viên này là những giáo viên cắm bản và những cán bộ xã được điều động để vào xây dựng tổ chức.
Chính họ sẽ là hạt nhân để xây dựng tổ chức cơ sở đảng ở bản vùng cao còn đặc biệt khó khăn này.
Từ khi được thành lập chi bộ đến nay thì chúng tôi đã sinh hoạt chi bộ, phân công cho đảng viên trong chi bộ.
Phụ trách các ban ngành đoàn thể của bản và trực tiếp là hướng dẫn triển khai tổ chức thực hiện.
Mà đặc biệt là trong công tác làm phát triển Đảng thì đây là một bản trắng đảng viên. Qua quá trình thử thách.
Và đã lựa chọn được những quần chúng thật sự ưu tú để làm tốt công tác phát triển Đảng.
Sau hơn một tháng thành lập tri bộ, Hua Lạnh đã có 4 quần chúng được công nhận là quần chúng ưu tú.
Giàng Khua Dính, trưởng ban mặt trận bản.
Là một trong bốn người đã được công nhận cảm tình Đảng.
Trong buổi sinh hoạt tri bộ hôm nay, anh được chính đồng chí bí thư tri bộ hướng dẫn tỉ mỉ cách viết lý lịch để xin vào Đảng.
Được sự giúp đỡ của nhà nước thì bây giờ thì chúng tôi đang có chi bộ rồi.
Nhưng mà còn chưa có một đảng viên ở trong bản.
Thì bây giờ tôi đang phấn đấu để trở thành đảng viên.
Nếu mà tôi trở thành đảng viên.
Tôi sẽ động viên cho bà con là luôn tuân thủ theo cái chủ trương chính sách pháp luật của nhà nước.
Huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La có 4 xã tiếp giáp với nước bạn Lào là Mường Lạn, Mường Lèo, Nậm Lạnh và Púng Bánh.
Với chiều dài đường biên chiếm gần 1/2 đường biên giới của tỉnh Sơn La.
Tính đến thời điểm hiện tại, tất cả 127 bản của 8 xã trên địa bàn huyện hiện đã có chi bộ đảng.
Xóa bản trắng tri bộ là một thành công của Đảng bộ huyện Sốp Cộp.
Trong cái thời gian tới ấy, thì huyện sẽ tập trung cho kiện toàn lại, bầu lại cái ban quản lý bản.
Thứ hai nữa là tập trung phát triển đảng viên ở các cái chi bộ có ít đảng viên.
Thứ ba nữa là tập trung phát triển đảng viên ở các bản.
việc có tri bộ đảng lãnh đạo đã góp phần tăng cường tuyên truyền vận động nhân dân không nghe không theo kẻ xúi dục
Việc có tri bộ Đảng lãnh đạo đã góp phần tăng cường tuyên truyền vận động nhân dân không nghe, không theo kẻ xúi giục.
Các chi bộ tập trung lãnh đạo nhân dân tích cực lao động sản xuất, xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng các cấp, đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, giữ vững an ninh nông thôn ở các bản vùng sâu, vùng xa, biên giới.